Đồng chí Phùng Quốc Hiển, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đã có buổi làm việc tại thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái và thị sát các tuyến đường tại hai tỉnh Yên Bái và Sơn La.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phùng Quốc Hiển nhấn mạnh, thị xã Nghĩa Lộ nằm trong cái nôi của văn hóa người Thái Cổ.
Có nhiều nét văn hóa độc đáo, đậm đà bản sắc văn hóa dân tộc.
Vì vậy thị xã cần đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền quảng bá về bản sắc văn hóa, con người.
Thị xã Nghĩa Lộ là địa phương có vị trí quan trọng nằm trong vùng Tây Bắc.
Nên thị xã phải xác định thương mại, dịch vụ và du lịch là cốt lõi, là xương sống trong phát triển nền kinh tế.
Cần tập trung hơn nữa để phát triển về thương mại, dịch vụ và du lịch.
Sản xuất nông nghiệp phải theo hướng hàng hóa chất lượng cao.
Đặc biệt thị xã Nghĩa Lộ cần phải có cái nhìn tổng thể, xây dựng các đề án quy hoạch cụ thể về dân cư.
Hệ thống kè và các tuyến đường giao thông.
Thay mặt đoàn công tác, đồng chí Phó Chủ tịch Quốc hội cũng ghi nhận các ý kiến kiến nghị.
Đề xuất của thị xã Nghĩa Lộ để trình Quốc hội xem xét.
Nhân dịp này, đồng chí Phùng Quốc Hiển đã trao tặng 10 suất quà cho các hộ gia đình nghèo.
Bị thiệt hại do thiên tai mưa lũ năm 2017 gây ra.
Cũng trong chiều mùng 5 tháng 3, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã có chuyến khảo sát tuyến đường Mậu A.
Huyện Văn Yên, Nghĩa Lộ và Trạm Tấu Yên Bái, Bắc Yên Sơn La nhằm mục tiêu kết nối các huyện thị trong tỉnh Yên Bái.
Cũng như với tỉnh Sơn La và Lai Châu.
Tại buổi thị sát, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển nhấn mạnh sự quan trọng và cần thiết của hai tuyến đường.
Sẽ tạo điều kiện và mở ra hành lang kết nối để giao lưu thương mại, kinh tế và văn hóa của huyện Văn Yên.
Văn Chấn, Trạm Tấu, thị xã Nghĩa Lộ của tỉnh Yên Bái với huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La và tỉnh Lai Châu. Vì vậy, đây là một dự án cần thiết và có vai trò quan trọng cho sự phát triển của tỉnh Yên Bái sau này. Cùng ngày, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã có chuyến thăm, làm việc và kiểm tra công tác khắc phục hậu quả.
Sau bão lũ năm 2017 tại thị xã Nghĩa Lộ, khảo sát tình hình sạt lở tại Suối Thia.